Một tàu cá của ngư dân Quảng Bình khi đang đánh bắt hải sản trên biển thì bị một tàu cá khác đâm chìm do sương dày đặc không quan sát kịp.
Cả 7 ngư dân trên con tàu bị nạn đã được lực lượng cứu hộ cứu nạn Bộ đội Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình kịp thời cứu an toàn và đưa vào bờ.
Trước đó lúc 12 h 30 ngày 12 tháng 3, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình nhận được tin tàu cá số hiệu QB 92147 TS do anh Hồ Đăng Nanh làm thuyền trưởng.
Cùng 6 thuyền viên đang đánh bắt hải sản trên vùng biển cách Cửa Danh, Quảng Bình 20 hải lý về phía đông bắc bị tai nạn và chìm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đã lệnh cho Hải đội 2 điều động tàu BP 071202 cùng 15 cán bộ chiến sĩ lên đường làm nhiệm vụ cứu nạn.
Sau hơn 7 tiếng đồng hồ vượt sóng gió, lực lượng cứu nạn của Bộ đội Biên phòng Quảng Bình tiếp cận được vị trí tàu chìm và cứu được 7 ngư dân trên tàu bị nạn.
Đến 19 h 30 cùng ngày, lực lượng cứu nạn đưa số thuyền viên về cảng danh an toàn.